Đạo đức trong chính trị, nhất là khi đảng cầm quyền, là một vấn đề vô cùng hệ trọng. Và vì vậy nó vẫn có tính thời sự.

Quan hệ giữa Đảng với nhân dân mà cái xuyên suốt của nó là phải có chí, có đức, có cái tâm trong sáng để suốt đời vì dân vì nước, chống cho được cái giặc nội xâm ở ngay trong lòng mình. Vâng. Đây là một.

Cũng như toàn thể nhân dân nói chung, nhiều khi là tự nhìn, tự soi vào mình để có thể là hạn chế được những cái khuyết điểm này. Mà những khuyết điểm này thì thực ra là từ xuất phát từ chủ nghĩa cá nhân, như là bác đã từng viết rất kỹ ở trong cuốn Sửa đổi lối làm việc. Và trong tác phẩm thì Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng đã rất chú trọng vào.
Công tác rèn luyện cán bộ. Theo tiến sĩ Nguyễn Minh Tuấn thì những căn bệnh này đã diễn biến như thế nào trong thời gian qua và thực tế là đã gây ra những hệ lụy gì? Cũng nối tiếp cái mạch suy nghĩ chúng ta nói về đảng cầm quyền thì một bộ phận cán bộ đảng viên thì có chức có quyền, cho nên cái nguy cơ nó rất là rình rập hàng ngày hàng giờ đến là anh không giữ.
Bản thân mình và cái công tác giáo dục của tổ chức cũng không thường xuyên và thậm chí là những cái.
Kỷ cương kỷ luật mà chúng ta buông lỏng.
Thì ba cái lý do đấy sẽ dẫn đến con người ta.
Cái lòng tham nó.
Chủ nghĩa cá nhân nó phát triển.
Nó phát triển cái đâu nó phụ thuộc.
Vào ba yếu tố nêu trên. Cho nên là.
Trong suốt cái quá trình Đảng cầm quyền.
Cho đến nay thì cái vấn đề đó.
Đúng như là chủ nghĩa.
Mác Lênin cũng như là Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã nhận định nó ảnh hưởng rất lớn.
Đối với cách mạng chúng ta.
Và đặc biệt là cái niềm tin của nhân dân.
Đối với Đảng thì càng ngày càng.
Giảm sút rất nhanh mà nguyên nhân chính.
Đó chính là một cái bộ phận không nhỏ.
Cán bộ đảng viên thoái hóa biến chất.
Thì cái bộ phận này có vẻ như.
Nó càng ngày càng lớn dần. Trước đại hội.
Thì Đảng có nói.
Rằng là không ít.
Cán bộ đảng viên là thoái hóa biến chất.
Thế nhưng mà từ đại hội 8 đến nay thì.
Một cái cụm từ mà chưa thấy tăng lên.
Mà cũng chưa thấy nó nói giảm đi. Đó là một bộ phận.
Không nhỏ cán bộ đảng viên bị.
Suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức.
Lối sống và đang gây những cái bất bình.
Cho nhân dân rất là lớn.
tiến sĩ nguyễn tuấn vừa nói đến một khả niệm thuyết hay đó là
Đề cập đến một bộ phận không nhỏ cán bộ đảng viên khi mà.
Có những biểu hiện của chủ nghĩa cá nhân.
những biểu hiện mô hình nguyên vẻ của thói thuyết tuyệt xấu
Mà Bác Hồ đã vạch ra 70 năm trước thì nay vẫn còn.
Khác chăng là trước đây.
Những biểu hiện đó chỉ xuất hiện trong một bộ phận nhỏ cán bộ đảng viên.
Thì nay lại xuất hiện trong một bộ phận.
Không nhỏ các cán bộ đảng viên.
Vậy tại sao thứ vi trùng rất độc này?
Lại lây lan rộng và lâu như vậy?
Thưa giáo sư Hoàng Chí Bảo.
Đây là một vấn đề rất là phức tạp.
Bởi vì như trong tác phẩm bác nói đấy.
Đảng viên, cán bộ cũng là con người.
Con người ta đều có cái hay và cái dở.
Cái tốt và cái xấu cả.
Điều quan trọng là có thường xuyên rèn luyện hay không.
Và có đủ bản lĩnh.
Để vượt qua những cái cám dỗ của danh và lợi hay không?
Nhất là khi đã có chức có quyền.
Bác nói một câu rất thấm thía.
Trong những tác phẩm của bác sau này đấy.
Bác nói là chức to thì quyền to.
Chức nhỏ thì quyền nhỏ.
Nhưng dù to hay nhỏ.
Nếu lòng dạ không còn trong sáng nữa.
Thì vẫn có thể ăn của đút.
Tức là cái tham nhũng đấy.
Vì sao bác nói là phải trừng trị?
Tất cả những kẻ bất liêm.
Bất kể chúng là ai cơ mà.
Rồi sau này bác còn nhấn mạnh nữa.
Tức là sở dĩ quan tham.
Là vì dân dại.
Đây là bác phê bình cả.
Cả cái hạn chế của dân chúng đấy, đúng không?
Nếu dân khôn ngoan ra.
Thì quan có muốn tham cũng không tham nổi.
Những cái điều này vô cùng thấm thía.
Cho nên từ đó để ta suy nghĩ.
Tại sao hiện nay?
Những cái căn bệnh, những cái thói hư tật xấu.
Mà Bác vạch ra cách đây 70 năm.
Trong sửa đổi luật làm việc.
Bây giờ nó vẫn còn tiếp tục.
Thậm chí nó còn phức tạp hơn.
Cái điểm thứ hai nữa.
Theo tôi nghĩ là cái này nó cũng thuộc về.
Cái khiếm khuyết.
Trong cái việc lãnh đạo của Đảng.
Quản lý của nhà nước.
Rồi các cái hoạt động của các tổ chức đoàn thể.
Tức là chưa thường xuyên giáo dục.
Rồi là cán bộ đảng viên của mình.
Ta lại thiếu những cái chế tài.
Rất là nghiêm khắc.
Để trừng trị tất cả những cái.
Thói hư tật xấu này để giữ được.
Thanh danh cho Đảng ta.
Và ta nhớ lại lịch sử nhé.
Tại sao lúc cách mạng tháng 8 chỉ chưa đầy 5.000 đảng viên?
mà làm được một cuộc cách mạng
Vĩ đại như vậy mà chỉ.
Sau mấy năm thôi mà bác đã phải viết.
Sửa đổi lối làm việc như thế này.
Thậm chí ngay sau khi viết sửa đổi đã làm việc.
Ta đều biết trong lịch sử Đảng.
Qua các cái văn kiện ta đều biết cả.
Năm 49 50, Bác và Trung ương đã có.
Quyết định rất là quan trọng.
Đó là quyết định tạm thời.
Đóng cửa đảng, không kết nạp.
Ngừng kết nạp đảng. Để làm gì?
Để chấn chỉnh, mà bây giờ ta gọi là chỉnh đốn đấy.
Vì nó ngoài cái chuyện suy thoái như thế này ra.
Nó còn có tình trạng là hạ thấp.
Tiêu chuẩn cán bộ đảng viên.
Cho nên kết nạp ồ ạt chống dong cờ.
Mà ta tính từ chỗ chưa đầy năm.
Đảng viên mà chỉ có vài năm sau.
Trong kháng chiến chống Pháp thôi.
Nó vọt lên tới 700.000 đảng viên cơ.
Và đấy là cái thời kỳ phải giữ lại.
Để chỉnh đốn. Và bác đã đặt.
Vấn đề này, phê bình sửa chữa là như thế.
Và bác còn đặt ra cả cái chương trình.
Học tập rèn luyện cho từng loại cán bộ.
Từ cấp cao đến tận cấp cơ sở.
Để tu dưỡng đạo đức.
Rèn luyện suốt đời để xứng đáng.
Là một cái đảng chân chính cách mạng.
Như bác nói trong cái tác phẩm này.
Thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
các nghị quyết trung ương bốn khóa mười một
Và khóa 12 về xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng và chỉ thị số 05.
Của Bộ Chính trị, các cấp ủy tổ chức đảng.
Yêu cầu đội ngũ cán bộ đảng viên.
Phải tăng cường đổi mới lề lối.
Tác phong công tác để thực sự là công bộc.
Của dân. Đó cũng là sự vận dụng.
Trung thành những giá trị tư tưởng to lớn.
Trong tác phẩm Sửa đổi lối làm việc.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cái giá trị thực tiễn.
Xây dựng và chỉnh đốn Đảng hiện nay.
Theo tôi vẫn nguyên giá trị.
Và thậm chí có những điều.
Là khi chúng tôi đọc.
Chúng tôi cũng thấy sửng sốt.
Từ cái thời điểm lịch sử ấy.
Mà Bác đã nêu ra những cái quan điểm như thế.
Một cái tầm nhìn.
Của một vị lãnh tụ vĩ đại như vậy.
Đối với cái sự phát triển của đất nước.
Của cách mạng.
Và đặc biệt là cái vai trò.
Và trách nhiệm của một cái đảng cầm quyền.
Mỗi tổ chức Đảng.
Và mỗi cán bộ đảng viên, đặc biệt là các đảng viên.
Làm nhiệm vụ lãnh đạo và quản lý.
Thì nên đọc lại.
Đọc một cách nghiêm túc.
Và từ đấy vận dụng vào cái công tác.
Lãnh đạo quản lý.
Của từng đồng chí, từng tổ chức hiện nay.
Nhận thức rõ quy luật.
Phải liên tục sửa đổi lối làm việc.
Quá trình xây dựng phát triển Đảng.
Trải qua các thời kỳ lịch sử khác nhau.
Trung ương luôn quan tâm lãnh đạo.
Chỉ đạo phần việc này bằng nhiều chủ trương.
Giải pháp quyết liệt.
Đặc biệt, trong 27 biểu hiện suy thoái.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Được Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 chỉ ra.
Có không ít khuyết điểm hạn chế liên quan đến tác phong.
Lề lối công tác.
Những biểu hiện nêu trên thực chất không khác gì.
So với những thói hư tật xấu.
Được Chủ tịch Hồ Chí Minh bắt bệnh cách đây 70 năm.
Khi người viết tác phẩm sửa đổi lối làm việc.
Mà theo cách gọi của người.
Đó là bệnh của đảng cầm quyền.